theo quy định thuốc lá điện tử phải được quản lý như đối với mặt hàng thuốc lá nhập khẩu

đây cũng chính là nguyên nhân khiến cho thuốc lá điện tử có thể là sát thủ thầm lặng

đa vòng thơm như thế này thì những cái đó là dẫn xuất của các cái hero carbon vòng thơm và đa vòng thơm ấy thì nó là những cái tác nhân mà có khả năng đưa vào thơm
Cái hydrocarbon vòng thơm và đa vòng thơm ấy thì nó là những cái tác nhân mà có khả năng gây ung thư. Khi mình hít một cái lượng hóa chất hoặc là tinh dầu vào trong cơ thể thì ít nhiều nó cũng ảnh hưởng tới đường hô hấp.
Đơn cử như nó vào khi nó vào đường hô hấp thì nó có thể gây kích thích, gây viêm cái niêm mạc đường hô hấp.
Theo các nghiên cứu, cứ 3 ml chất lỏng được đốt nóng sẽ tạo ra 14 mg chất formaldehyde.
So với người thường xuyên hút một bao thuốc lá điếu mỗi ngày, lượng formaldehyde hấp thu vào cơ thể là 3 mg một ngày.
Do đó, đối với những người hút vape.
Nguy cơ mắc các bệnh ung thư cao gấp 5 đến 15 lần so với người hút thuốc lá điếu.
Khi người ta hút cái hương liệu đó vào, nếu như một lần người ta ngửi vào có thể nó không thế nào, nó không việc gì cả.
Nhưng mà rất là nhiều lần mà liên tục ta hứng vào như vậy thì có thể là cái nồng độ nó sẽ tăng dần.
Và cái nồng độ này nó tăng dần như vậy thì nó có thể là làm cho là cái phổi chúng ta nó quá cái mức chịu đựng.
Mà bản thân cái hương liệu hay là các cái chất phụ gia người ta đưa vào trong cái thuốc lá điện tử ấy.
Nicotine lỏng thậm chí còn độc hại hơn rất nhiều lần so với nicotine trong thuốc lá thông thường.
Lượng nicotine càng lớn thì huyết áp và nhịp tim càng cao.
Điều này có thể gây loạn nhịp tim.
Trong một số trường hợp hiếm gặp, đặc biệt là khi dùng liều lượng lớn nicotin, loạn nhịp tim có thể gây suy tim và tử vong.
Không chỉ dừng lại ở đó, trong thuốc lá điện tử còn có chứa nhiều kim loại nặng và các chất hóa học có thể gây ung thư.
Theo một nghiên cứu, những người hút thuốc trong vòng 6 tháng.
Có khả năng bị ung thư phổi cao gấp 6,5 lần so với người không hút.
Họ cũng chết sớm hơn những người không hút đến 20 năm.
Và thực tế tại Việt Nam, thuốc lá gây ra 40.000 cái chết mỗi năm, nhiều hơn số tử vong do tai nạn giao thông và AIDS.
Số tiền để chi cho mua thuốc mỗi năm xấp xỉ 31.000 tỷ đồng.
Và chi phí điều trị 5 bệnh thường gặp trong số 25 bệnh do thuốc lá gây ra là.
thuốc lá điện tử

thuốc lá điện tử từng dùng để chữa bệnh
Được kỳ vọng sẽ giúp cai được thuốc lá và giảm tác hại, nhưng thực tế lại đang gây nghiện cho nhiều người trẻ.
Trong nhiều cuộc thăm dò dư luận được tiến hành tại Việt Nam.
Nhiều người trẻ cho rằng vì nghĩ thuốc lá điện tử không độc hại như thuốc lá thông thường.
Nên họ đã hút thử và sau đó bị nghiện, không dừng hút được.
Anh Đức tìm đến thuốc lá điện tử để cai thuốc lá truyền thống.
Tuy nhiên, chỉ sau một tháng ngắn cai thuốc lá truyền thống.
Anh Đức giờ không bỏ được thuốc lá điện tử.
Thấy là anh em bạn bè cũng giới thiệu là hút vape này thì là bỏ được thuốc lá.
Với cả là nó cũng thơm nên là mình cũng thử.
Nhưng mà thấy hút xong bây giờ cũng không bỏ được, tại vì thói quen.
Nhiều người cho rằng thuốc lá điện tử không hề gây hại cho những người xung quanh.
Vì không phải châm lửa, không tro, không khói, không CO2 và không có mùi.
Tuy nhiên, theo WHO,
Các bằng chứng hiện tại cho thấy rằng dung dịch có trong thuốc lá điện tử khi bị đốt nóng.
Không chỉ tạo ra hơi nước như thường được quảng cáo.
Việc sử dụng thuốc lá điện tử sẽ gây ra các mối đe dọa nghiêm trọng tới trẻ vị thành niên và thai nhi.
Ngoài ra còn làm tăng nguy cơ phơi nhiễm nicotin và nhiều chất độc khác.
Đối với người không hút thuốc và những người xung quanh.